Từ khi được xây dựng vào năm 1397, sau hơn 600 năm, lần đầu tiên di sản thế giới thành nhà Hồ được đầu tư kinh phí để làm sạch và tu sửa những tổn hại do thời gian.
Tại cửa phía nam, viên đá khóa đỉnh vòm có kích thước 120 x 40 x 30 cm, trọng lượng ước tính 270 kg, đã bị tụt vỡ chia thành hai phần tách rời nhau. Phần dưới tụt 7 cm so với các phiến đá bên cạnh.
Trong vết nứt của khối đá có rất nhiều rác, đá nhỏ và những vết dạn.
Nhiều chuyên gia, nhà khoa học đã đưa ra ý kiến đóng góp tâm huyết đối với việc tu sửa mái vòm phía tây cổng Nam, cũng như việc loại bỏ tác nhân gây hại tại thành nhà Hồ.
Di sản thế giới thành nhà Hồ mang nhiều giá trị đặc biệt về lịch sử, văn hóa và kiến trúc đối với nhân loại.
Chính vì vậy, hoạt động tu sửa đang diễn ra là vô cùng cấp thiết, nhưng đồng thời cũng đặt nặng trách nhiệm cho những người làm công tác bảo tồn trong việc lưu giữ lại màu của thời gian tại công trình này.